Tại quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Tuyên Quang, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Tuyên Quang tổ chức khai mạc Liên hoan trình diễn di sản văn hóa phi vật thể quốc gia và lễ hội Thành Tuyên 2019.
Dự buổi lễ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang, đại diện các bộ ban ngành trung ương cùng đông đảo nhân dân và du khách thập phương.
Liên hoan trình diễn di sản văn hóa phi vật thể quốc gia 2019 có sự tham gia của 11 đoàn nghệ thuật đến từ các tỉnh thành phố trong cả nước, đem đến những tiết mục nghệ thuật đặc sắc mang đậm bản sắc dân tộc.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình hoan nghênh và biểu dương các nghệ nhân, diễn viên của 11 tỉnh đã hội tụ, chung vui, cùng nhau tôn vinh các giá trị di sản văn hóa các dân tộc.
Đồng chí đề nghị các bộ, ngành, các địa phương tiếp tục tập trung quan tâm hơn nữa công tác bảo tồn, giữ gìn và phát huy các giá trị tốt đẹp của văn hóa dân tộc, tính đa dạng bản sắc văn hóa của các dân tộc anh em.
Sau liên hoan còn có nhiều hoạt động văn hóa, thể thao, du lịch phong phú đa dạng như đêm hội Thành Tuyên, lễ hội bia Hà Nội, trưng bày giới thiệu các sản vật đặc sắc của các địa phương trong tỉnh Tuyên Quang.